Mọi đồng bào khác trên mọi miền Tổ quốc, khi những cánh hoa đào hé nở báo hiệu mùa xuân về, cũng là lúc đồng bào dân tộc Dao ở làng Khe Đát, xã Tân Đồng, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái tất bật chuẩn bị đón Tết Nguyên đán.
Cuộc sống có nhiều thay đổi, nhưng những nét văn hóa dân tộc của đồng bào Dao trong dịp Tết vẫn được gìn giữ nguyên vẹn cho đến ngày hôm nay.
Trên khắp các bản trên làng dưới xã Tân Đồng, huyện Trấn Yên, không khí chuẩn bị đón Tết đang rộn ràng hơn bao giờ hết.
Năm nay gia đình chị Đặng Thị Dung, thôn 8, làng Khe Đát, xã Tân Đồng đón Tết vui hơn vì cuộc sống gia đình chị nay đã khấm khá hơn nhờ phát triển cây quế và trồng dâu nuôi tằm, chăn nuôi.
Tết đến ai cũng mang quần áo truyền thống của đồng bào Dao ra để mặc, để đi chơi Tết, đón xuân mới, mình vui lắm.
Tết là dịp để người dân trong thôn mình đi thăm hỏi nhau sau một năm làm việc vất vả.
Xuân mới gia đình cũng mua thêm được nhiều đồ dùng sinh hoạt để con cái vợ chồng đón Tết.
Từ 24 đến mùng 4, trong 10 ngày đấy là cứ anh em họ hàng coi như là đến chung vui, đón một cái Tết vui vẻ.
Xong rồi gia đình thì cúng Tết thì là coi như là đuổi những cái xấu xa là đuổi đi.
Rồi đón xuân mới về cái gì cũng mới này, rồi gia đình con cháu vui vẻ, mạnh khỏe.
Nhờ các chương trình chính sách đầu tư của nhà nước được triển khai cho đồng bào phát triển.
Kinh tế. Đến nay thu nhập bình quân của xã đạt 30 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ người dân sử dụng nước sạch hợp vệ sinh điện đạt trên 95%, tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống còn 11.
Đời sống được nâng lên, bà con có điều kiện chuẩn bị đón Tết tươm tất hơn cả vật chất và tinh thần.
Với phương châm không để bất cứ một hộ gia đình nào không có Tết, chính quyền xã Tân Đồng đã tổ chức.
Tặng quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo là đồng bào dân tộc Giao để sớm động viên bà con đón Tết vui vẻ.
Chúng tôi đi triển khai chỉ đạo cho thôn cũng như là phân công cán bộ xuống để trực tiếp rà soát những hộ.
Mà phát huy cái bản sắc dân tộc ấy là tới là chúng tôi sẽ tổ chức cái văn hóa văn nghệ thể dục thể thao trong cái đợt Tết.
Và đặc biệt là tổ chức vào ngày mùng 4 Tết ở các thôn. Trong thời gian vừa qua thì cũng vận động các doanh nghiệp.
Các đơn vị ở các ban ngành đoàn thể, các doanh nghiệp địa phương là có những.
Phần quà Tết cho các hộ nghèo đặc biệt khó khăn ở trong địa bàn ba cái thôn này.
Cuộc sống nơi miền sơn cước của đồng bào dân tộc Dao Tân Đồng nói riêng và cả dân tộc Dao tỉnh Yên Bái.
Đang ngày một đủ đầy. Người dân càng thêm sự tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước, quyết tâm xây.
Dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, phát huy bản sắc văn hóa của đồng bào dân tộc Dao.
Ba năm qua, tại một căn nhà nhỏ ở ngõ Gốc Đề, phường Minh Khai.
Quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, người thương bệnh binh bác sĩ Lê Thành Đô vẫn lặng lẽ làm một công việc khác hơn một vị lương y bình thường.
Đó là sản xuất những đôi tay đôi chân giả cho người khuyết tật nghèo. Đối với họ thì những gì mà bác sĩ Lê Thành Đô mang lại.
Không chỉ giúp họ phần nào che lấp sự khiếm khuyết của cơ thể mà còn là cả một tương lai, một cuộc sống mới.
Những bước chân không được trọn vẹn, chênh vênh đi trên con đường.
Cô bé này bị tai nạn từ khi mới 4 tuổi, khiến một bên chân phải cắt bỏ, mang chiếc chân giả nặng tới 8 kg.
Với thân hình nhỏ bé của em, việc di chuyển cũng không phải nhẹ nhàng gì. Nhưng sắp tới đây, em sẽ có một phần cơ thể mới nhẹ hơn.
Giúp em đi lại dễ hơn và hoàn toàn miễn phí từ Trung tâm Tư vấn và Trợ giúp dụng cụ chỉnh hình cho người tàn tật của bác sĩ Lê Thành Đô.
Đối với em, đây chính là món quà cuối năm ý nghĩa nhất mà em từng nhận được.
Lên trên mạng là biết là cơ sở sản xuất của Bác Đô là có một chương trình làm chân miễn phí cho các em.
Thế là lên trên này thì nói chung là bác Đô bảo là không mất tiền.
Thì là cô cháu cứ việc lên thôi.
Thế là theo địa chỉ bác Đô cho hướng dẫn là mình.
Bác Đô mà nắp được cái chân cho cháu này thì nó cũng đỡ một phần về kinh tế vất vả cho đỡ gia đình.
Đỡ phải mỗi lần lại phải đi.

Là làm được chân miễn phí này thì quá là tốt đối với lại gia đình.
Bước ra từ những chiến trường ác liệt, trở về đời thường với những thương tật do chiến tranh để lại tới 61.
Hơn ai hết, bác sĩ Lê Thành Đô hiểu được sự vất vả, thiệt thòi và cả những mặc cảm của người khuyết tật.
Sau khi tu nghiệp tại Hà Lan, về công tác tại Viện Chỉnh hình Phục hồi chức năng.
Người thương binh ấy càng mong muốn giúp đỡ nhiều hoàn cảnh khó khăn được hòa nhập cộng đồng.
Chính vì thế, ngay sau khi về hưu, thay vì an dưỡng tuổi già bên con cháu.
Bác sĩ Lê Thành Đô đã vận động bạn bè, thậm chí tự bỏ tiền để có thể thực hiện niềm trăn trở lâu nay.
Chế tạo chân tay giả giúp những người khuyết tật.
Ngoài cái kinh phí, kinh tế cũng có một cái khó khăn nữa là những cái năm đầu tiên.
Nó là cái thời bao cấp, nên vật tư để mà làm ra những cái này là.
Không phải là dễ mua như bây giờ, mà lúc đấy cũng phải qua cái tổ chức của nhà nước.
Ví dụ như cái nhựa chẳng hạn, cho đến bây giờ cái nhựa ở Việt Nam cũng không sản xuất được.
Mà đều phải nhập khẩu từ nước ngoài.
Hộ khẩu nước ngoài thì mình không thể là mình là một cái tổ chức cá nhân, từ thiện cá nhân.
Cho nên là không thể nào mà nhập cái vật liệu đấy, vật tư ấy từ nước ngoài được.
Mà lại phải thông qua các cái trung tâm khác để mình lấy lại.
Nên bị động.
Vật tư là hoàn toàn bị động.
Và sau 13 năm hoạt động, đến nay bệnh viện thu nhỏ này đã giúp 15 trẻ được làm phẫu thuật chỉnh hình.
Sản xuất hơn 800 dụng cụ, cấp miễn phí cho hơn 600 người khuyết tật vận động.
Đối với họ, món quà mà bác sĩ Đô và các đồng sự mang lại hơn cả là một phần cơ thể khiếm khuyết.
Mà còn giúp cuộc đời của họ được bước sang một trang mới.
Đã ở tuổi thất thập, thế nhưng bác sĩ Lê Thành Đô chưa bao giờ thấy mỏi mệt với công việc hiện tại của mình.
Với người cựu chiến binh này, được thấy những bệnh nhân đặc biệt của mình có thể tự tin hòa nhập với cuộc sống.
Chính là điều chân quý nhất.
Nếu mà tôi không làm nữa, không còn đủ sức làm nữa thì anh em học sinh của tôi, những người đang cộng tác với tôi sẽ tiếp tục công việc.
Và họ sẵn sàng bởi vì ngoài những cái công việc ấy thì họ cũng sẽ về hưu.
Về hưu thì họ cũng phải có một cái tìm đến công việc từ thiện hoặc là xã hội để làm.
Cho nên cái xưởng này chắc là không bao giờ.
Là ngừng hoạt động cả.
Và trong năm mới tới đây, người cựu chiến binh ấy vẫn còn một ước vọng xa hơn.
Đó là có thể cập nhật được công nghệ mới để không chỉ bệnh nhân đến tận trung tâm mới có thể nhận trợ giúp.
Mà chính ông sẽ về những vùng miền xa xôi, nơi có những bệnh nhân không thể tìm đến với ông và giúp họ ngay tại đó.
Cho đi không phải để nhận lại, những gì mà bác sĩ Lê Thành Đô và các cộng sự của mình đã và đang làm.
Khiến cho cuộc sống này thêm đẹp đẽ hơn.
Trong phần tin quốc tế.
Chính phủ Đức bắt đầu phân chia các vị trí trong nội các.
Ngành du lịch Maldives thiệt hại nặng nề do bất ổn chính trị.
Cuộc khủng hoảng chính trị kéo dài hơn 4 tháng qua tại Đức.
Cuối cùng cũng đã được tháo gỡ với sự nỗ lực và nhượng bộ.
Từ phía Liên đảng Bảo thủ Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo và Đảng Trung tả Dân chủ Xã hội.
Khi mà các bên đã nhất trí đạt được một thỏa thuận thành lập một chính phủ đại liên minh mới.
Cùng với sự phân chia vị trí lãnh đạo các bộ ngành chủ chốt trong nội các.
Bà Angela Merkel, đại diện Liên đảng Bảo thủ Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo.
Sẽ tiếp tục nhiệm kỳ thứ tư liên tiếp trên cương vị Thủ tướng Đức.
Trong khi đó vị trí phó thủ tướng sẽ do SPD phụ trách.
Liên đảng của bà Merkel cũng sẽ đảm nhận vị trí chánh văn phòng Thủ tướng Đức.
Lãnh đạo một số bộ ngành chủ chốt như Bộ Quốc phòng, Bộ Phát triển và Hợp tác Kinh tế.
Bộ phụ trách vấn đề người nhập cư.
Trong khi đó, đảng Trung tả SPD sẽ đứng đầu các bộ ngoại giao, bộ tài chính và một số bộ khác.
Chủ tịch SPD Martin Schulz sẽ từ chức lãnh đạo đảng.
Sẵn sàng để tiếp nhận cương vị Ngoại trưởng Đức trong chính phủ mới.
Giới phân tích nhận định.
Việc phân chia các vị trí trong nội các mới như vậy được coi là thắng lợi lớn đối với SPD.
Đồng thời, đây có thể coi là sự nhượng bộ rất lớn từ phía liên đảng của bà Merkel.
Tình trạng bất ổn chính trị tại Maldives kể từ khi Tổng thống Abdulla Yamin.
Tuyên bố tình trạng khẩn cấp vào hôm ngày 5 tháng 2.
Đã tác động nặng nề tới ngành du lịch của quốc đảo Ấn Độ Dương này.
Khi mà các công ty lữ hành và các hãng hàng không thông báo hủy hàng loạt đơn hàng.
Trong khi đó.
Du lịch lại là ngành kinh tế lớn nhất của Maldives.
Nhiều nước trong đó có Trung Quốc, Mỹ, Ấn Độ và các nước châu Âu.
Đã ra cảnh báo về đi lại với công dân nước mình tới Maldives.
Đài phát thanh Maldives cho biết.
Số nhà nghỉ ở nước này đang phải đối mặt với tình trạng hủy phòng.
Và tỷ lệ này đang tiếp tục tăng lên.
Người dân Maldives vốn sống chủ yếu dựa vào du lịch.
Đang bày tỏ lo ngại trước thực trạng lượng du khách đến nước mình sụt giảm nhanh chóng.
gần một bốn triệu người dân maldives
4 triệu lượt du khách nước ngoài đến Maldives.
Một phái đoàn đặc biệt của Liên minh châu Âu EU đã tới Maldives.
Để nắm bắt tình hình.
Hiện chưa có thông tin về cuộc gặp giữa phái đoàn này.
Với các lãnh đạo của đảng Tiến bộ Maldives cầm quyền.
Liên Hợp Quốc cũng cảnh báo khủng hoảng tại Maldives có thể trầm trọng hơn.
Ủy ban châu Âu EC đã chính thức áp đặt thuế chống bán phá giá.
Đối với sản phẩm thép không gỉ nhập khẩu từ Trung Quốc.
Ủy ban này cho rằng.
Các nhà sản xuất thép của Trung Quốc được hưởng lợi lớn.
Từ các chính sách trợ giá không công bằng.
Các biện pháp đánh thuế sẽ được áp dụng cho 5 năm tới.
Với mức giao động từ 17,2% tới 27.
Sản phẩm thép không gỉ được sử dụng chủ yếu trong ngành công nghiệp xây dựng.
Cho xây dựng cơ khí, sản xuất thép ống, ống hàn và sản xuất máy móc điện tử gia dụng.
Giá trị của thị trường châu Âu về thép không dỉ ước tính khoảng 4,6 tỷ euro.
Trong đó 20% được cung cấp.
Bởi các nhà sản xuất Trung Quốc.
Lĩnh vực thép là một ngành công nghiệp sống còn đối với nền kinh tế Liên minh châu Âu.
Và cung cấp việc làm cho hàng trăm nghìn công nhân.
Tháng 3 năm 2016, EC đã công bố một văn bản giới thiệu một loạt các biện pháp.
Để hỗ trợ cạnh tranh ngành luyện thép của EU.
Các công cụ phòng vệ thương mại là một trong những trụ cột của chiến lược.
Trong chính sách công nghiệp của châu Âu.
Tối qua, đoàn nghệ thuật của Triều Tiên đã có buổi trình diễn hiếm hoi tại Hàn Quốc.
Để chào mừng Olympic mùa đông Pyeongchang 2018.
Đây là buổi trình diễn nghệ thuật đầu tiên của Triều Tiên tại Hàn Quốc kể từ tháng 8.
Năm 2002. Đoàn nghệ thuật Samjiyon gồm 140 thành viên do bà Hien Song Won.
Trưởng nhóm nhạc nhữ Maranbong Band làm trưởng đoàn.
Chính phủ Hàn Quốc đã mời thành viên các gia đình bị ly tán bởi chiến tranh Triều Tiên.
Và những người bị thiệt thòi trong xã hội tới xem buổi trình diễn đặc biệt này.
Trong khi đó, 560 chỗ ngồi còn lại được dành cho công dân bình thường được lựa chọn một cách ngẫu nhiên.
Dự kiến buổi trình diễn thứ hai cũng là cuối cùng trong dịp này.
Sẽ diễn ra vào ngày 11 tháng 2 tại Nhà hát Quốc gia Triều Tiên.
Bên cạnh đoàn nghệ thuật, Triều Tiên còn cử một phái đoàn gồm 280 thành viên.
Do Bộ trưởng Thể thao Kim In Guk dẫn đầu.
Trong đó có 229 người cổ vũ và 26 vận động viên trình diễn taekwondo.
Quan chức Ủy ban Olympic Quốc gia và 21 nhà báo tới dự.

Cũng giống như mọi quốc gia phát triển khác, Nhật Bản cũng đau đầu với các vấn đề giao thông tại đô thị.
Do số lượng xe ô tô ngày càng tăng đến chóng mặt.
Tuy nhiên, đất nước mặt trời mọc cũng được ghi nhận là một trong những quốc gia.
Có những biện pháp xử lý hiệu quả bài toán nan giải này.
Số lượng ô tô ở Nhật Bản đã lên tới 80 triệu chiếc.
Các chuyên gia nhận thấy số thời gian mà ô tô không hoạt động là rất lớn.
Từ đó, cơ quan chức năng đã ban hành luật quy định.
Để được cấp đăng ký ô tô mới.
Các chủ phương tiện phải có xác nhận sở hữu nơi đỗ cố định.
Ngoài ra, Cục Giao thông Nhật Bản cũng cấm đỗ ô tô trên đường từ sau 3 giờ sáng.
Tuy nhiên, các điểm ô tô được phép đỗ trong thời gian ngắn trên một số tuyến đường.
Cũng được quy hoạch với việc đưa hệ thống parking meter vào sử dụng.
Bên cạnh thực thi nghiêm ngặt các luật về đỗ ô tô.
Tokyo là một trong những đô thị đi đầu thế giới về ứng dụng các hệ thống đỗ ô tô công nghệ hiện đại.
Với mục tiêu tiết kiệm diện tích đất và nhân lực.
Chính phủ Nhật Bản còn áp đặt phí cầu đường cao.
Nhằm khuyến khích người dân hạn chế mua ô tô cá nhân.
Tăng cường sử dụng các phương tiện giao thông công cộng.